Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, tình hình an ninh trật tự tại một số vùng nông thôn nổi lên nhiều vấn đề đáng lo ngại.
Đáng chú ý là vấn đề cướp giật tài sản đang có chiều hướng gia tăng, khiến người dân không khỏi hoang mang lo lắng.
Phản ánh về vấn đề này, phóng sự được thực hiện tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Khu vực Đê Thá, xã Xuân Giang, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đây là khu vực thường xuyên xảy ra cướp trong thời gian qua.
Chỉ chưa đầy một tháng, tại đây đã xảy ra liên tục hai vụ cướp trong đêm.
từ đó thì chuyên án mới thành công
Mỗi người một hoàn cảnh, không ai giống ai.
Nhưng bốn con người này đều có điểm chung là tìm đến con đường bất chính.
Để rồi cái giá mà chúng phải trả là quá đắt.
Đó là sự trừng phạt của pháp luật khi chúng bị công an huyện Sóc Sơn bắt về tội cướp giật tài sản.
Cầm đầu ổ nhóm này là Nguyễn Minh Tuân, sinh năm 1995, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Do tôi ham chơi đua đòi cùng bạn bè.
Không nghe lời bố mẹ nên khi không có tiền tiêu xài.
Nên tôi cùng đồng phạm nảy sinh ý định đi cướp tài sản để có tiền tiêu xài.
Tôi đã nhận rõ hành vi phạm tội của mình.
Xin gia đình bị hại tha thứ.
Tôi xin chịu trách nhiệm trước pháp luật.
6 tháng đầu năm 2016, trên địa bàn huyện đã xảy ra.

Vụ cướp tài sản, một vụ cưỡng đoạt tài sản.
Điển hình, ngày 14 tháng 6 năm 2016, chị Hoàng Thị Tuyết Minh đang trên đường đi làm về.
Đã bị một nhóm đối tượng khống chế để cướp xe máy.
Tôi có một lời khuyên là chị em phụ nữ là không nên đi một mình ạ.
Phải có người quen thân đi cùng hoặc là gọi người đến đón ạ.
Đi như thế rất là nguy hiểm.
Vì tôi đã bị như thế rồi, tôi rút được kinh nghiệm.
Không nên đi một mình, nó nguy hiểm.
Qua một số vụ việc trên cho thấy, với những thủ đoạn không có gì là mới.
Nhưng tính chất và mức độ vi phạm lại có sự phức tạp hơn.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng tội phạm cướp giật tài sản thời gian qua?
Chúng tôi phải thấy rằng là các đối tượng là hầu hết là dính vào ma túy đá.
Thứ hai là nghiện điện tử internet.
cái thứ ba là gần như là không được sự quan tâm giải rỗ của gia đình
Như là không được sự quan tâm dạy dỗ của gia đình.
Thì nó rơi vào các hoàn cảnh ví dụ như bố mẹ ly hôn.
Rồi gia đình không hoàn chỉnh, có mẹ thì không có bố.
Hoặc là bố hoặc mẹ mất, hoặc cả hai đều mất.
Hoặc là nếu có thì lại chia tay.
Có những gia đình nó không hoàn thiện về mặt cơ cấu tổ chức của gia đình.
Cho nên các em, các cháu là gần như là thiếu sự dạy dỗ bảo ban.
Của những người lớn và những người thân trong gia đình dẫn đến cái việc như thế.
Và các em sớm tham gia, sớm lao vào.
Dính vào những tệ nạn xã hội và dẫn đến cái việc là hành vi cướp tài sản.
Mặc dù lực lượng công an đã có sự vào cuộc tích cực trong vấn đề phòng chống tội phạm cướp giật.
Song hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần tự nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bảo vệ tài sản của mình nhằm hạn chế xảy ra những vụ cướp giật không mong muốn.